Phát biểu tại Đại hội Đảng bộ Cơ quan Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam lần thứ 13.
Nhiệm kỳ 2020-2025 diễn ra trong chiều nay tại Hà Nội, đồng chí Trần Thanh Mẫn đề nghị mỗi đảng viên.
Cần nêu cao tinh thần chủ động, vượt qua mọi khó khăn, đáp ứng nhiệm vụ của công tác mặt trận.
Của đất nước trong giai đoạn mới, tiếp tục thực hiện nghiêm chỉ thị số 05 của Bộ Chính trị.
Và nghị quyết Trung ương 4 khóa 12 về tăng cường xây dựng, chỉnh đốn Đảng, ngăn chặn.
Đẩy lùi suy thoái về tư tưởng chính trị, đạo đức, lối sống, biểu hiện, tự diễn biến.
Tự chuyển hóa trong nội bộ, đặc biệt thực hiện nghiêm nguyên tắc tập trung dân chủ.
Tự phê bình và phê bình. Mỗi đảng viên cũng cần tiếp tục vận động toàn dân tích cực thực hiện.
Phục hồi, phát triển kinh tế xã hội của đất nước sau đại dịch COVID-19, tham gia hiệu quả.
Vào quá trình Đại hội Đảng các cấp tiến tới Đại hội toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.